Thời gian qua, lực lượng công an xã Bảo Thuận, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Đã tập trung thực hiện tốt công tác dân vận, phát huy vai trò người có uy tín trên địa bàn.
Từng bước tạo thế trận lòng dân, thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Xã Bảo Thuận, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng có 97% là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong đó có 94% người dân theo đạo Thiên Chúa và Tin Lành.
Trước đây phong tục tập quán của bà con còn lạc hậu, cưới hỏi ma chay diễn ra nhiều ngày.
Tình trạng thanh thiếu niên quậy phá vi phạm luật giao thông đường bộ còn nhiều.
Đặc biệt là tình trạng tảo hôn trong vùng đồng bào dân tộc ít người.
Ngay sau khi lực lượng chính quy được phân công về xã nhận nhiệm vụ vào năm hai nghìn.
Lực lượng công an xã Bảo Thuận đã xác định công tác vận động, tranh thủ chức sắc.
Già làng, người có uy tín để làm công tác vận động bà con tín đồ.
Cũng như người đồng bào dân tộc thiểu số chấp hành các chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước là công tác trọng tâm để thực hiện nhiệm vụ.
Đảm bảo an ninh trật tự, phát triển kinh tế của địa phương.
Trong thời gian này, già làng Khmer O cùng lực lượng công an đã cùng nhau tuyên truyền.
Chia sẻ động viên những thanh niên này.
Ông thường khuyên họ nên bỏ hết mọi tật xấu, bỏ bớt bia rượu và đi làm để có tiền nuôi bản thân.
Gia đình. Ngoài ra không ngại khó ngại khổ, ông lặn lội đến từng nhà vận động bà con.
Thực hiện tốt chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Giúp nhau phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo, bài trừ hủ tục, tham gia giữ gìn.
Phát huy bản sắc dân tộc, tạo sự đồng thuận, xây dựng thôn buôn đoàn kết bình yên phát triển.
Nhờ uy tín già làng nên mình vận động là người ta nghe, đặc biệt là thanh thiếu niên.
Chú thường vận động là nếu muốn làm người tốt, mình phải biết làm việc, bỏ đi những tật xấu của mình.
Thì lúc đó mình mới thành người được.
Những thanh niên đó bây giờ đã lấy vợ.
Không còn quậy phá.
nhưng lúc đó mình mới thành người được
Linh mục Trần Mạnh Cương, Phó xứ Ca La, xã Bảo Thuận cho biết.
Hiện nay giáo xứ có khoảng 6.800 giáo dân.
Linh mục thường xuyên nhắc nhở bà con sống tốt đời đẹp đạo.
Thông qua các buổi sinh hoạt tôn giáo, giáo xứ đã thường xuyên tổ chức tuyên truyền vận động giáo dân.
Trong giáo xứ, chủ động tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thực hiện đầy đủ quyền và nghĩa vụ của công dân, nêu cao tinh thần cảnh giác.
Chủ động phòng ngừa, tố giác tội phạm nhằm giảm thiểu các loại tội phạm, tệ nạn xã hội.
Và các hành vi vi phạm pháp luật xảy ra.
Giáo sứ Kala và công an xã đã có sự trao đổi thông tin các vấn đề liên quan đến tình hình an ninh trật tự.
Các trường hợp vi phạm pháp luật và các vấn đề mà giáo dân thuộc giáo xứ quan tâm.
Trong việc đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Tức là đã có bước đầu là đã có kết quả rất là nhiều.
Trong vấn đề, đặc biệt là trong vấn đề mà ma chay.
Ma chay thì họ có thay đổi nhiều từ vấn đề những cái hủ tục.
Giờ họ có thể bỏ dần dần đi.
Nhờ công tác dân vận, vận dụng linh hoạt những cánh tay nối dài.
Là các già làng trưởng bản, chức sắc tôn giáo.
Đến nay, tình trạng tảo hôn, thanh thiếu niên vi phạm pháp luật trên địa bàn đã giảm hẳn.
Tình hình an ninh trực tự được đảm bảo.
Tình hình trật tự an toàn xã hội 6 tháng đầu năm xảy ra 2 vụ, giảm 3 vụ so với năm 2021.
Tai nạn giao thông 2 vụ, không có thiệt hại về người và tài sản.
Tảo hôn một vụ. Lực lượng công an và người có uy tín đang tiếp tục vận động.
Tăng cường công tác vận động quần chúng nhân dân hơn nữa.
Và thường xuyên có những phối hợp với các ban ngành đoàn thể.
Các cơ quan có liên quan để tổ chức các cuộc vận động sâu rộng và đạt hiệu quả cao hơn nữa.
Với cách làm linh hoạt, công an xã Bảo Thuận luôn nhận được sự đồng thuận nhất trí cao trong nhân dân.
Người có uy tín, chức sắc tôn giáo luôn thể hiện tốt vai trò trách nhiệm của mình.
Thực sự là cầu nối của đảng trong công tác vận động quần chúng.
Đưa chủ trương đường lối của Đảng, pháp luật của nhà nước đến với đồng bào dân tộc thiểu số.
Và giúp đồng bào ổn định đời sống, phát triển kinh tế, giảm nghèo bền vững.